Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM Hà Nội 2019 sẽ diễn ra tại Cung văn hóa Hữu nghị Hà Nội.
Từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 30 tháng 3 với chủ đề Du lịch xanh.
Theo kế hoạch, sẽ có hơn 40.000 vé máy bay, 18.000 tour giá rẻ sẽ được mở bán tại hội chợ lần này.
Tiếp nối thành công của hội chợ VITM Hà Nội 2018, VITM Hà Nội 2019 sẽ được tổ chức.
Tại Cung Văn hóa Hữu nghị thành phố Hà Nội từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 3 năm nay với quy mô khoảng 500 gian hàng.
VITM Hà Nội 2019 quy tụ sự tham gia của các doanh nghiệp, cơ quan quản lý.
Xúc tiến du lịch từ 39 tỉnh thành phố trên cả nước và từ 22 quốc gia vùng lãnh thổ.
Ban tổ chức đã chọn du lịch xanh là chủ đề của hội chợ VITM Hà Nội 2019.
Tại hội chợ sẽ có các sự kiện của cơ quan nhà nước, tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Và doanh nghiệp liên quan đến khái niệm tăng trưởng xanh để đảm bảo cho du lịch Việt Nam phát triển nhanh và bền vững.
Nhằm thực hiện mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu hai nghìn.
Để tổ chức các hoạt động của hội chợ theo chủ đề đã thống nhất.
Tại khu vực các gian hàng bán sản phẩm du lịch xanh.
Nhiều doanh nghiệp đăng ký bán chương trình tour gắn liền với các hoạt động du lịch sinh thái, bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, hội chợ cũng diễn ra nhiều hoạt động, sự kiện quan trọng của ngành du lịch.
Như lễ vinh danh các cá nhân và doanh nghiệp du lịch tiêu biểu năm hai nghìn mười chín.
Hội nghị đánh giá một năm triển khai hoạt động du lịch trực tuyến.
Diễn đàn du lịch, du lịch Outbound Việt Nam, cơ hội và thách thức.
Diễn đàn cơ hội việc làm trong ngành du lịch, họp báo giới thiệu VITM Cần Thơ 2015.